Nằm sâu trong một khu vực rừng thuộc sự quản lý của Ban Quản lý rừng lịch sử, Văn hóa, Môi trường, Hồ Lắc thuộc huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk là nơi đang nuôi dưỡng bảo tồn loài cá sấu xiêm quý hiếm.
Nơi đây hiện có 4 ao nuôi với số lượng 57 con cá sấu xiêm, trong đó có 14 con cá sấu bố mẹ và 43 con cá sấu từ 2 đến 7 tuổi.
Theo Ban Quản lý rừng lịch sử văn hóa môi trường Hồ Lắc, mỗi tuần những con cá sấu xiêm này được cho ăn một lần.
Thức ăn là những con vịt sống, phổi, lòng heo và vịt được cắt nhỏ.
Ở đây có những con cá sấu xiêm trưởng thành nặng hơn 2 tạ, rất hung dữ nên việc nuôi dưỡng chăm sóc chúng cũng tiềm ẩn không ít rủi ro.
Ngoài cái nhiệm vụ đơn vị giao là tuần tra kiểm soát rừng trên lâm phần quản lý.
Ngoài ra trạm còn có cái công việc phụ.
Trách nữa là chăm sóc, theo dõi cái động vật bán hoang dã, đó là cá sấu và nai.
Năm 1998, với mục đích bảo tồn nguồn gen, một cặp cá sấu xiêm bố mẹ đã được đưa về đây nuôi dưỡng.
Từ đó đến nay số lượng của chúng tăng lên, đến nay đã có hơn 20 con cá sấu ra đời từ phương pháp ấp trứng này.
Hướng của đơn vị là cái việc nuôi bảo tồn gen cá sấu xiêm, nhưng mà hiện nay là số lượng là phát triển ngày càng nhiều. Thì cái kiến nghị đầu tiên là cũng mong muốn là cái được nhà nước đầu tư nó đầy đủ kinh phí để đơn vị có thể đáp ứng được cái thức ăn cho cá sấu. Cá sấu xiêm có tên khoa học là Crocodylus.
nhưng mà hiện nay là số lượng phát triển ngày càng nhiều